Giai đoạn vận hành thử toàn hệ thống là 20 ngày, cũng có sự theo dõi của Hội đồng nghiệm thu nhà nước.
Trong quá trình vận hành thử, tổng thầu sẽ tiếp tục hoàn thiện các hạng mục cần sửa chữa trên toàn tuyến như các đoạn đường ray trong khu depot.